Natri là chất điện giải giúp điều chỉnh lượng nước trong và ngoài tế bào.
Khi hạ natri máu khiến lượng natri trong cơ thể bị loãng và nước trong cơ thể tăng lên, khiến các tế bào bắt đầu phình ra.
Tình trạng này có thể gây ra nhiều hậu quả khác nhau, thậm chí là đe dọa đến tính mạng.
Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ chia sẻ cụ thể hơn về những biến chứng có thể xảy ra khi hạ natri máu.
Phương pháp điều trị và phòng ngừa hiệu quả.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Thưa bác sĩ ạ, bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn nguyên nhân dẫn tới hạ natri máu và những cái biến chứng có thể xảy ra nếu như mà chúng ta không phát hiện và điều trị kịp thời ạ?
Như chúng ta đã biết thì natri là một cái điện giải, một cái chất điện giải rất là quan trọng trong cơ thể.
Chúng ta cần phải có natri để duy trì huyết áp cũng như là cân bằng các cái dịch.
Trong mạch máu cũng như là trong từng tế bào, nếu mà thay đổi nồng độ natri ấy, thì các cái tế bào nó có thể bị teo nhỏ hoặc là bị phù ra.
Nếu mà là teo tế bào não thì sẽ gây nên các cái tình trạng rất nặng nề cho bệnh nhân và có thể gây tử vong.
Thì hạ natri máu là một trong những cái tình trạng bệnh lý mà nếu không được điều trị kịp thời để natri hạ xuống quá thấp.
Thì sẽ gây nên.
Những cái biến chứng đe dọa tính mạng cho người bệnh.
Thì hạ natri máu người ta định nghĩa là khi natri máu dưới 135 mmol trên lít.
Và hạ natri máu nặng là có thể hạ natri cấp tính hoặc là hạ natri mạn tính, nhưng mà natri máu dưới 125 thì đấy gọi là hạ natri máu.
Vậy về phương pháp điều trị cũng như là các cái biện pháp để chúng ta phòng hạ natri máu thì sao ạ?
Đây là vấn đề mà rất nhiều người bệnh muốn được nghe bác sĩ tư vấn.
Bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn về vấn đề này.
Hạ natri máu gây triệu chứng thì phải điều trị cấp cứu bằng các cái thuốc, có thể là chúng ta truyền dịch.
Nếu hạ natri máu do nguyên nhân mất dịch thì chúng ta truyền dịch.
Nếu hạ natri máu do các cái thuốc men hoặc là do các cái bệnh lý sâu xa trong cơ thể như là các cái khối u.
Hoặc là các cái viêm nhiễm thì chúng ta phải vừa điều trị triệu chứng vừa giải quyết nguyên nhân.
Thì điều trị triệu chứng bằng cách là truyền dịch, dùng các cái thuốc để thải bớt nước.
Chúng ta có thể điều trị các cái nguyên nhân gây hạ natri máu như là suy tuyến giáp, suy tuyến thượng thận, rồi suy tim, xơ gan, các cái bệnh lý về thận.
Hoặc là các cái bệnh lý mà ác tính gây nên tiết ra các cái hormone làm giữ nước trong cơ thể gây nên hạ natri máu.
Hạ natri máu tuy là ở mức độ nhẹ, không có triệu chứng nhưng nó cũng có gây nguy cơ té ngã cho bệnh nhân.
Và để phòng nó thì chúng ta cần phải.
Lưu ý những cái bệnh lý nền của chúng ta.
Ví dụ nếu chúng ta có các bệnh lý nền là bệnh tim, bệnh gan, bệnh thận, là những cái bệnh mà có thể gây nên rối loạn chuyển hóa natri máu.
Hoặc là các cái bệnh lý về tuyến giáp, tuyến thượng thận.
Và các cái bệnh lý về hệ thống như là ung thư.
Hoặc là các cái bệnh lý về dùng các cái thuốc mà gây hạ, để phải dùng các cái thuốc gây hạ natri máu.
Các chuyên gia khuyên cáo, hạ natri máu xảy ra trong nhiều bệnh lý, biểu hiện không điển hình hoặc tình cờ đi khám mới phát hiện.
Do đó, người bệnh nên kiểm tra sức khỏe và xét nghiệm tổng quát thường xuyên, đặc biệt với người có bệnh mãn tính hoặc điều trị nhiều thuốc.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh cung cấp những dịch vụ khám chữa bệnh cao cấp chuyên sâu với các chuyên gia đầu ngành về nội tiết đái tháo đường.
Đặc biệt có sự kết hợp chặt chẽ với những chuyên gia của các chuyên khoa khác sẽ bảo đảm sự chuẩn xác khi đưa ra phác đồ điều trị cho người bệnh. Đến đây thì thời lượng dành cho.
bệnh viện đa khoa tâm anh hân hạnh đồng hành cùng chương trình